Thưa quý vị, tại Quảng Ngãi, tính đến cuối giờ trưa nay ngày 28 tháng 6, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận 41 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Điều đáng nói là có nhiều ca bệnh đã đi lại rất nhiều nơi và trong đó thì có thành phố Quảng Ngãi.
Để đảm bảo hạn chế dịch bệnh bùng phát, tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, kể từ giờ sáng mai ngày 29 tháng 6, toàn thành phố Quảng Ngãi sẽ phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 để phòng ngừa dịch covid mười chín.
Việc này được UBND tỉnh Quảng Ngãi khẳng định là cần thiết và cấp bách trong điều kiện diễn biến dịch bệnh đang phức tạp tại địa phương.
Nhất là khi có một số ca bệnh trước khi phát hiện đã đi đến một số địa điểm tại thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với toàn bộ thị xã Đức Phổ.